Cục Hàng không Việt Nam vừa công bố số liệu các chuyến bay đúng giờ, chậm giờ và hủy chuyến trong năm 2019 của năm hãng hàng không của Việt Nam.
Đáng chú ý trong báo cáo này là tổng số chuyến bay bị chậm, hủy chuyến trong cả năm 2019 của các hãng hàng không Việt Nam là hơn 45.000 chuyến bay, tăng 0,25% so với năm 2018.
Vietjet Air là hãng hàng không dẫn đầu với số lượng chuyến bay bị chậm hủy chuyến là hơn 23.000 chuyến.
Tiếp sau đó là hãng hàng không Vietnam Airlines với số chuyến bay chậm chuyến là 13 chuyến.
Jetstar Pacific là hơn 6.300 chuyến, Vasco với hơn 800 chuyến và Bamboo Airways hơn 1.100 chuyến.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, nguyên nhân khiến các chuyến bay bị trễ và hủy chuyến chủ yếu là do trang thiết bị và dịch vụ tại cảng, quản lý điều hành bay, thời tiết và do nguyên nhân từ chính các hãng hàng không.